Thưa quý vị, lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Đỗ Thúy Anh, nguyên kế toán.
Trưởng bộ phận hành chính Tổng cục Tổng hợp chi nhánh Văn phòng đăng ký đất đai huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước vừa bị bắt giữ.
Theo thông tin từ cơ quan công an, từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 15 tháng 10 năm 2022, trước phản ánh của người dân về tình trạng đi làm thủ tục đất đai.
Như tách, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất gặp nhiều khê vất vả tại bộ phận một cửa chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Lộc Ninh.
Mặt khác, tại đây xuất hiện nhiều người làm dịch vụ nhanh chóng, được người dân gọi là cò dịch vụ, cò pháp lý, ra giá từ chục triệu đến hàng chục triệu đồng.
Sở Tài nguyên Môi trường, Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Bình Phước đã ra quyết định tạm đình chỉ 7 cán bộ viên chức nhân viên của chi nhánh Văn phòng đăng ký đất đai huyện Lộc Ninh.
Để các cơ quan chức năng điều tra xác minh làm rõ.
Đến ngày mười tháng 6 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Ninh ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Sau quá trình tích cực vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Ninh kết luận bị can Nguyễn Đỗ Thúy Anh là một mắt xích quan trọng trong vụ án nên tiến hành bắt tạm giam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương vừa phát hiện tại một cơ sở kinh doanh trên địa bàn có một số mặt hàng bánh trung thu không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể vào ngày 26 tháng 9, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Gia Lộc đã làm việc và phát hiện cơ sở này kinh doanh một số mặt hàng bánh trung thu các loại có bao bì nhãn hiệu ghi chữ nước ngoài, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hàng hóa bao gồm hơn 430 bánh trung thu mini và gần 30 hộp bánh trung thu nhân trứng chảy. Hiện tất cả số hàng hóa trên đã được lực lượng chức năng thu giữ, đồng thời lập hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau vụ ngộ độc thực phẩm của bánh mì Phượng tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam khiến cho 313 người nhập viện để điều trị, Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm Quảng Nam vừa có thông báo kết luận về hành vi vi phạm và các hình thức xử phạt.
Tiệm bánh mì Phượng bị xử phạt hơn 110 triệu đồng và đình chỉ hoạt động từ 3 đến 5 tháng.
Kết quả lấy các mẫu lưu của cơ sở và mẫu có liên quan gửi kiểm nghiệm tại Viện Pasteur Nha Trang cho thấy có 7 mẫu dương tính với khuẩn Bacillus cereus sinh độc tố.
Các loại vi khuẩn này được phát hiện trong chả heo, thịt heo xíu, xíu mại, rau răm, xà lách, hành và dưa leo. Đây cũng chính là nguyên nhân khiến cho 313 người bị ngộ độc thực phẩm vào ngày 11 tháng 9 vừa qua.
Đại diện thanh tra Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết, cơ sở bánh mì Phượng 2 tại thành phố Hội An đã vi phạm 5 quy định trong vệ sinh an toàn thực phẩm. Những vi phạm này chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Gần đây trên địa bàn huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội xuất hiện các đối tượng lợi dụng sự quen biết qua lại nói chuyện để có những video nhạy cảm của bị hại.
Sau đó thì các đối tượng này đe dọa đưa hình ảnh bị hại lên các hội nhóm nhằm chiếm đoạt tài sản. Đây không phải là chiêu thức mới, nhưng nhiều người vẫn bị sập bẫy.
Mới đây thì công an huyện Đông Anh đã bắt giữ và làm rõ hành vi thủ đoạn của nhóm đối tượng này.
Đối tượng Ngô Tôn Quyết sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại Việt Nội, Đông Anh, Hà Nội, là lao động tự do. Vì thiếu tiền tiêu xài, sau khi quen một người bạn trên mạng xã hội.
Qua nói chuyện, bạn có gửi cho Quyết một số clip nhạy cảm.
Đối tượng đã lập các tài khoản Facebook giả mạo, nói với bị hại là các clip đang bị lan truyền trên mạng để tống tiền.
Cùng với đó, Quyết còn lừa bị hại là bản thân có quen cơ quan công an, sẽ nhờ công an gỡ các video này. Vì tin tưởng, nạn nhân đã gửi cho đối tượng 90 triệu đồng.
Ban đầu em dọa nạn nhân, tại vì em và nạn nhân là chơi thân với nhau ấy. Đấy, từ khi mà nhận được tiền của nạn nhân thì bắt đầu em mới cảm thấy là cái việc đấy nó mang lại tiền cho mình. Thì đấy, em sẽ lại nói chuyện với nạn nhân nhiều hơn về cái vấn đề đấy. Em chỉ nghĩ ra cái cách là nói cho nạn nhân biết là em có quen công an để nạn nhân chuyển tiền cho em.
Tuy nhiên, để các đối tượng thực hiện được hành vi trong vụ việc này cũng do chính nạn nhân vì khoe khoang nên đã gửi các video nhạy cảm của mình cho kẻ xấu.
Tôi cũng một phần tin tưởng bởi vì đấy cũng là bạn, với cả một phần là tôi cũng muốn khoe thành tích là cũng có nhiều bạn gái, nhiều phụ nữ theo đuổi.
Thế nên là tôi mới có gửi các clip các.
Video cũng bảo là có nhờ công an xóa giúp với cả bảo tôi chuyển tiền thì.
Một phần trong clip đấy cũng có tôi về clip tôi thế tôi cũng bốc đồng quá.
Khi mà biết mình đã bị lừa thì tôi đã lên cơ quan công an trình báo.
Đây không phải là những vụ việc đầu tiên mà chúng tôi phát hiện trên địa bàn huyện Đông Anh.
Trong thời gian gần đây là chúng tôi đã tiếp nhận rất nhiều những vụ việc liên quan đến những mối quan hệ thân thiết.
Từ đó thì các đối tượng là đã đăng hình ảnh nhạy cảm của nạn nhân lên để nhất là chiếm đoạt tài sản.
Hai là đe dọa đến tinh thần của các nạn nhân.
Ngoài việc các đối tượng đăng hình ảnh và gửi các video lên trên mạng xã hội để tống tiền người dân.
Thì còn rất nhiều các thủ đoạn khác lừa đảo đối với người dân ở trên mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh khuyến cáo người dân.
Là hãy cảnh giác trong quá trình sử dụng các thông tin trên mạng xã hội.
Để tránh rủi ro cho bản thân, lực lượng công an khuyến cáo người dân không nên tự mình quay lại các video.
Hình ảnh nhạy.
Cảm của bản thân hoặc không để người khác có được những hình ảnh, video nhạy cảm của mình.
Vì bất cứ mục đích gì.
Nếu bị cưỡng đoạt tài sản bằng thủ đoạn trên, hãy báo ngay đến cơ quan công an để kịp thời ngăn chặn.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Từ ngày 25 tháng 9 đến nay, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Nhiều địa phương khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã có mưa to đến rất to.
Nhiều nơi lên trên 500 mm, gây lũ, ngập lụt, sạt lở đất.
Một số tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng làm gián đoạn giao thông.
Ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của nhân dân tại nhiều địa phương.
Nhất là các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Dự báo trong những ngày tới có thể tiếp tục còn xảy ra mưa to đến rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ trồng lũ, ngập sâu tại vùng trũng thấp, lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi.
Trước tình hình trên, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành công điện số 89.
Về việc tập trung ứng phó và khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh tập trung ứng phó và khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Theo phương châm bốn tại chỗ.
Để đảm bảo an toàn tính mạng, hạn chế mức thấp nhất thiệt hại về người.
Tài sản của nhân dân và nhà nước, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh không được lơ là.
Chủ quan, mất cảnh giác, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo triển khai có hiệu quả công tác ứng phó.
Và khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ theo phương châm bốn tại chỗ.
Thủ tướng Chính phủ lưu ý một số nhiệm vụ, trong đó Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh khẩn trương rà soát.
Sơ tán ngay những hộ dân ở khu vực nguy hiểm, không đảm bảo an toàn, nhất là vùng trũng thấp.
Có nhiều khả năng bị chia cắt, cô lập do ngập lụt sâu. Các khu vực có nguy cơ cao bị sạt lở đất, lũ quét.
Không để xảy ra chết người, kịp thời hỗ trợ lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm cho các hộ có nguy cơ thiếu đói.
Kiên quyết không để người dân nào bị thiếu đói.
Đồng thời tổ chức kiểm soát chặt chẽ việc đi lại qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Khu vực sạt lở hoặc có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Không cho người và phương tiện qua lại nếu không đảm bảo an toàn.
Có phương án đảm bảo an toàn cho học sinh tại các khu vực bị ngập lụt.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn các cơ sở hạ tầng đang trong quá trình thi công, đê điều, hồ đập.
Nhất là các công trình sung yếu, kịp thời huy động lực lượng hỗ trợ người dân.
Khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ ngay sau khi nước rút.
Sẵn sàng lực lượng để cứu hộ, cứu nạn khi có tình huống xảy ra.
Vâng, cho đến thời điểm này mưa lũ đã khiến hàng nghìn hộ dân bị ngập.
Nhiều trường phải cho học sinh nghỉ học.
Đến trưa nay 28 tháng 9, nước lũ tại một số huyện trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã rút.
Tính đến thời điểm này, mưa lũ tại Nghệ An đã làm 1.600 ngôi nhà bị ngập.
Nhà bị cô lập, 44 điểm đường giao thông bị sạt lở.
Mưa lớn đã khiến hàng nghìn hecta hoa màu bị thiệt hại.
Hàng nghìn con gia súc gia cầm bị lũ cuốn trôi.
Lực lượng quân đội, công an, biên phòng cùng địa phương đã tập trung phương tiện.
Nhân lực dọn dẹp bùn đất, vệ sinh để sớm ổn định cuộc sống.
Tại tỉnh Thanh Hóa, mưa lũ đã làm hai người bị mất tích ở huyện Như Xuân và Quan Sơn.
Gây sạt lở ta luy dương tại ba vị trí trên tuyến quốc lộ 15C và 217.
Hàng trăm hộ dân và hàng nghìn hecta lúa, cây rau màu khác bị ngập cục bộ.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Lực lượng công an Thanh Hóa vẫn đang tiếp tục bám dân, bám địa bàn.
Chuẩn bị đầy đủ phương tiện, lực lượng, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống.
Do thiên tai, mưa lũ gây ra.
Không chỉ Thanh Hóa, Nghệ An mà nhiều nơi khác ở miền Bắc cũng có mưa to kéo dài.
Trong nhiều giờ, gây sạt lở, ngập úng cục bộ, gây ách tắc giao thông.
Thiệt hại nhiều về nông nghiệp.
Riêng tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, mưa lớn đã tốc mái một ngôi nhà.
Ở xã Quy Mông, huyện Trấn Yên khiến một cháu bé bị thương.
Cơn mưa lớn kéo dài từ đêm qua cũng đã khiến cho người dân thủ đô Hà Nội.
Có một buổi sáng khổ sở khi đi làm trong cảnh bì bõm lội nước.
Mắc kẹt tại các điểm ngập úng.
Tình hình giao thông thì vô cùng phức tạp, ùn tắc xảy ra ở nhiều tuyến.
Nước ngập cao cũng đã khiến cho không ít phương tiện bị hư hỏng nặng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại một số địa điểm ngập úng trên địa bàn thủ đô Hà Nội trong ngày hôm nay.
Mưa lớn trong suốt đêm qua và cả ngày hôm nay đã khiến cho lượng nước.
Ở thành phố Hà Nội tăng lên rất cao.
Nhiều khu vực đo được mực nước lên tới hơn 200 mm.
Và chính vì vậy thì cái tình hình giao thông và đi lại di chuyển của người dân.
Trong ngày hôm nay rất là vất vả và khó khăn.
Quý vị các bạn cũng có thể nhìn thấy là ngay phía sau lưng tôi.
Thì suốt từ nãy đến giờ dòng phương tiện gần như là đứng im không thể di chuyển.
Không chỉ ô tô mà xe máy ở phía vỉa hè bên này cũng không thể di chuyển được.
Do gặp những cái đoạn ngập úng ở phía trên kia.
Nhiều người thì cũng đã cố vượt qua những đoạn ngập úng này.
Và nhiều phương tiện thì cũng đã hư hỏng nặng.
Một số tuyến ghi nhận tình trạng ngập úng nghiêm trọng.
Với mức nước sâu dẫn đến ùn tắc.
Như tuyến vành đai 3, Nguyễn Trãi, Liễu Giai, Trần Bình, Tôn Thất Thuyết, Thái Hà.
Người dân gặp rất nhiều khó khăn khi di chuyển qua các vùng ngập úng.
Do mặt đường bị thu hẹp, ngập sâu.
Và nhiều phương tiện chết máy tại chỗ gây cản trở giao thông.
Phạm Văn Đồng dưới kia thì nó đã rất là tắc rồi, gần như là xe ô tô.
Cái đấy là không di chuyển chút nào luôn lúc mà em đi ạ.
Lên trên này cũng như thế.
Còn xe máy thì cũng phải đi lên cả vỉa hè.
Trên kia cũng không đi được nữa.
Nên là em đỗ xe đứng ở đây đợi bao giờ mà đỡ mưa.
Hoặc là chỗ này nó đỡ tắc đi thì mình đi.
Thấy quá là tắc đường luôn các anh ạ.
Tình hình nó là như thế.
Tắc coi như là đi vừa lụt lội mà vừa các xe đan xen vào nhau là rất khó đi.
Để hỗ trợ người dân đi lại di chuyển an toàn hơn trong thời tiết khắc nghiệt này.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã được bố trí đến các khu vực trọng điểm.
Để hướng dẫn và điều tiết giao thông qua các khu vực ngập sâu.
Lực lượng chức năng khuyến cáo.
Người dân nên tránh các khung giờ cao điểm.
Và liên tục cập nhật tình hình ngập úng để lựa chọn phương án di chuyển phù hợp.
Khi lưu thông qua vùng ngập úng.
Nên di chuyển phía bên tay trái đường.
Và tuân thủ sự điều tiết của lực lượng chức năng.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo.
Rola Thi còn gọi là Ama Philip.
Sinh năm 1980.
Chú xã Gia Lai, huyện.
Tỉnh Gia Lai.
Về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Theo cáo trạng, từ năm 2008.
Đến tháng 12 năm 2022.
Bị cáo Roland Thi.
Đã nghe sự chỉ đạo xúi dục của các đối tượng.
Furo lưu vong ở nước ngoài.
Lén lút tuyên truyền cho nhiều người đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở xã Iaglai, huyện Chư Sê.
Tham gia nhóm họp.
Là biến tướng của Tin lành Đề Ga.
Âm mưu thành lập cái gọi là nhà nước riêng.
Của người dân tộc thiểu số.
Ở Tây Nguyên.
Rolanthi đã lôi kéo xúi giục một số người tham gia.
Và hình thành bộ khung.
Phân công các chức danh cho từng bộ khung ở cấp làng.
Với mục đích gây chia rẽ khối đoàn kết dân tộc.
Chống lại nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hành vi của Thi bị cơ quan công an phát hiện.
Ngày 19 tháng 12 năm 2022.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra hắn về tội danh trên.
Tại phiên tòa.
Rolati thành khẩn khai báo.
Thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Rathi 8 năm tù.
Về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Và quản chế 3 năm tại địa phương.
Để xử lý về hành vi chống người thi hành công vụ.
Công an huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Vừa thực hiện lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hồ Văn Hoàn.
Trú tại huyện Đắk Rông.
Vào tối ngày 26 tháng 9.
Công an huyện Đắk Rông phối hợp với.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị.
Tổ chức tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 9.
Đoạn thuộc địa phận thị trấn Klong Klang.
Huyện Đắk Rông.
Phát hiện xe mô tô mang biển kiểm soát.
Chạy với tốc độ cao và có nhiều biểu hiện.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nên đại úy Hồ Văn Huỳnh đã ra hiệu lệnh.
Dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, Hồ Văn Hoàn là người điều khiển xe đã tăng ga bỏ chạy.
Và tông thẳng vào người đại úy Huỳnh.
Sau khi vụ việc xảy ra, tổ công tác đã kịp thời.
Giữ người và phương tiện vi phạm.
Đồng thời đưa đồng chí Huỳnh đi cấp cứu.
Qua kiểm tra, Hồ Văn Hoàn không xuất trình.
Được các giấy tờ có liên quan.
Lãnh đạo công an tỉnh Quảng Trị đã đến thăm hỏi.
Động viên đồng chí Huỳnh đang điều trị.
Tại trung tâm y tế huyện Đắk Rông.
Hiện sức khỏe đồng chí đã ổn định.
Vụ việc đang được công an huyện Đắk Rông.
Tiếp tục điều tra làm rõ.